Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên chống dịch Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Hiện, khu vực điều trị bệnh nhân covid 19 của Bệnh viện Thanh Nhàn đang bị quá tải.
Theo sự phân công của Sở Y tế, tầng 2 trong phân tầng điều trị 3 tầng của Bộ Y tế.
Bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín nhưng đang tiếp nhận 120 bệnh nhân.
Như vậy, bệnh viện đang hoạt động với 150% công suất so với chỉ tiêu của Sở Y tế Hà Nội giao.
Hiện tại, Bệnh viện Thanh Nhàn có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng.
Khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân từ thở oxy cho đến can thiệp bằng máy thở.
Những bệnh nhân chuyển nặng phần lớn là người cao tuổi, nhiều bệnh nền và những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine covid mười chín.
Ngoài việc tiếp nhận những bệnh nhân nặng từ các cơ sở thu dung tuyến dưới chuyển lên hoặc người bệnh phát hiện qua khám sàng lọc.
Thì thời gian gần đây, Bệnh viện Thanh Nhàn còn tiếp nhận một lượng lớn người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Phát hiện dương tính nhưng không khai báo cho y tế địa phương mà di chuyển thẳng đến bệnh viện.
Bác sĩ Hường cho biết thêm, việc bệnh nhân tự di chuyển đến bệnh viện sau khi test nhanh phát hiện dương tính tại nhà.
Không chỉ gây nguy cơ lây lan dịch bệnh trong quá trình bệnh nhân di chuyển mà còn gây tình trạng quá tải cho bệnh viện.
Có những ngày, Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân tự làm test nhanh phát hiện dương tính đến Bệnh viện Thanh Nhàn khám.
Buộc bệnh viện phải tiếp nhận.
Khu vực khám sàng lọc của bệnh viện mặc dù có sự phân luồng nhưng bệnh nhân đến khám đông ảnh hưởng đến công tác phân luồng bệnh nhân.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR lâu, trong khi đó chỗ ngồi chờ có hạn, do vậy gây nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly.
Những bệnh nhân test nhanh dương tính, 99% là kết quả PCR dương tính.
Có một số bệnh nhân khi đến thăm khám tại bệnh viện, qua test nhanh phát hiện dương tính, triệu chứng nhẹ sẽ chuyển về các cơ sở thu dung tuyến dưới.
Tuy nhiên, nhiều bệnh nhân chỉ muốn được điều trị tại cơ sở y tế, do vậy gây quá tải cho bệnh viện.
Nếu để số giường bệnh cho bệnh nhân tầng 1 triệu chứng nhẹ sẽ phải giảm số giường cho bệnh nhân tầng 3, bệnh nhân nặng nguy kịch.
Điều này sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng tầng ba.
Do vậy, khi test nhanh dương tính tại nhà, người dân cần bình tĩnh, tự cách ly trong phòng.
Sau đó gọi điện thông báo với y tế phường để y tế phường báo với CDC Hà Nội lấy mẫu.
Trong thời gian chờ đợi lấy mẫu xét nghiệm, người dân cần theo dõi sức khỏe của mình, đo nhiệt độ.
Theo dõi các dấu hiệu, thông báo ngay với y tế phường khi có các triệu chứng chuyển nặng để được can thiệp y tế kịp thời.
Nếu không triệu chứng bất thường, mọi người cần bình tĩnh chờ đợi kết quả PCR.
Đồng thời, y tế phường sẽ phân tầng, chuyển đến nơi thu dung điều trị thích hợp để tránh sự quá tải với các cơ sở y tế.
Theo bác sĩ Hường, với những bệnh nhân điều trị ở tầng 2, công việc của bác sĩ và điều dưỡng đơn giản hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, với những bệnh nhân ở tầng 3 thì cần phải có nhân sự rất lớn.
Bởi chăm sóc một bệnh nhân thở máy phải đòi hỏi có ca kíp phải được đào tạo hồi sức.
Để đảm bảo đủ nhân lực điều trị bệnh nhân covid trước tình trạng dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn, các bác sĩ phải tăng cường thời gian làm việc cũng như công năng làm việc.
Tất cả các bác sĩ ở các chuyên ngành phải đào tạo lại, cập nhật thêm các kiến thức về dịch bệnh covid mười chín.
Các bác sĩ sẽ thực hiện nhiệm vụ kép, luân phiên điều trị bệnh nhân thông thường và bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian này lên khu vực dịch, hết thời gian cách ly sẽ trở về khám chữa bệnh thông thường.
Bác sĩ Hường cho biết thêm, các nhân viên y tế phường không tiếp xúc nhiều với bệnh nhân.
Do vậy, rất khó phân định chuyển tầng cho người bệnh.
Vì thế, mong muốn thời gian tới, ngành y tế sẽ tập huấn thêm cho các nhân viên y tế phường.
Để họ có thêm kiến thức chuyên môn.
Khi phát hiện bệnh nhân, họ sẽ có hướng xử lý đúng, tránh trường hợp phân tầng bệnh nhân không đúng, gây quá tải cho tuyến trên.
Đồng thời cũng tạo nên sự tin tưởng của người dân, họ sẽ yên tâm theo dõi tại nhà.
Tránh tình trạng tự ý di chuyển gây ra nhiều khó khăn và nguy cơ lây lan cao hơn.
Bà Dương Thị Hồng, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trước mắt sẽ tiêm cho nhóm có nguy cơ, lực lượng tuyến đầu, tiến tới tiêm mũi ba cho toàn dân.
Đến ngày 8 tháng 12, thống kê của Bộ Y tế cho biết đã tiêm phủ mũi 1 cho 97% người từ 18 tuổi, 70% cho nhóm tuổi này đã tiêm đủ hai mũi.
Ở nhóm 12 đến 17 tuổi, hiện đã tiêm được mũi 1 cho 5 triệu cháu, hơn 10% đã tiêm đủ hai mũi.
Tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành phía Bắc, việc tiêm phủ vaccine rộng rãi đã làm giảm mạnh số ca chuyển nặng.
Nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Tây Nam Bộ, số ca mắc covid mười chín tăng nhanh trở lại.
Nâng tổng số mắc mới hàng ngày gần bằng giai đoạn cao điểm dịch, kéo số ca tử vong tăng theo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh, nhiều tỉnh miền Tây, số ca tử vong tăng, trung bình tuần qua, mỗi ngày có tới 202 ca tử vong.
Do đó, kế hoạch tiêm mũi bổ sung cần phải tiến hành nhanh hơn.
Theo bà Dương Thị Hồng, mũi bổ sung được chỉ định tiêm trước cho người có bệnh nền như ung thư, ghép tạng, bệnh mãn tính.
Ở thời điểm 28 ngày sau tiêm mũi 2 và thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương tiến hành tiêm trước.
Các tỉnh thành khác tùy theo kế hoạch của địa phương, nhưng lịch trình chung sẽ là tiêm đủ hai mũi cho nhóm trên 18 tuổi.
Sau đó tiêm đủ hai mũi cho nhóm 12 mười bảy tuổi và tiêm mũi bổ sung.
Riêng các tỉnh đang có dịch nóng thì tiến hành song song cả mũi bổ sung.
Theo bà Hồng cho biết.
Sau mũi bổ sung cho nhóm nguy cơ cao, bà Hồng nói sẽ triển khai tiêm mũi 3 cho lực lượng tuyến đầu ở thời điểm đủ 6 tháng.
Kể từ khi tiêm đủ hai mũi, sau đó là triển khai tiêm mũi ba cho toàn dân.
Theo kế hoạch của Bộ Y tế, trong hai quý đầu năm 2022 sẽ tiêm đủ mũi ba cho toàn dân.
Và hiện các nguồn vaccine đã và đang được chuẩn bị.
Toàn bộ sẽ là vaccine công nghệ mRNA và virus vector, Pfizer, Moderna, AstraZeneca.
Có những ý kiến cho rằng vaccine chưa thật sự hiệu quả vì sau khi tiêm hai mũi cơ bản.
Ca mắc vẫn tăng.
Bà Hồng cho biết SARS cov hai là virus mới phát hiện, có nhiều đặc điểm lạ.
Nhưng việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch.
Không một virus biến thể nào có thể thắng được cơ thể đã tiêm đủ vaccine.
Việc tiêm mũi tăng cường sẽ giúp gia tăng hiệu quả miễn dịch, bà Hồng cho biết.
Còn ông Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương lại nói.
Các nghiên cứu cho thấy sau khi tiêm vaccine ngừa covid mười.
Con người sẽ có khả năng giảm nhẹ tình trạng bệnh nặng do covid mười chín gây ra từ 85.
Đây là một trong những chương trình mà Bộ Y tế đang trình cấp có thẩm quyền xem xét.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đến nay Mỹ đã tiêm vaccine Pfizer cho nhóm tuổi này.
Việt Nam đang đợi Tổ chức Y tế Thế giới phê duyệt vaccine cho lứa tuổi 5 đến 11 để triển khai tiêm ngừa.
Trả lời báo chí ngày 8 tháng 12, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng cho biết.
Bộ đang giao Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur xét nghiệm kháng thể để đánh giá hiệu quả phòng bệnh sau tiêm.
Ông Tuyên cũng cho biết đến thời điểm này, Việt Nam đã nhận hoặc đã nhận được cam kết.
Được mua trên 200 triệu liều vaccine, dự kiến khoảng giữa tháng 12 này sẽ hoàn thành mũi 2.
Cho nhóm dân số từ 18 tuổi trở lên, sớm hơn rất nhiều so với dự kiến ở thời điểm đầu năm.
Là hết quý 2 năm 2022 mới tiêm xong.
Hà Nội là một trong số địa phương nằm trong nhóm 10 tỉnh thành có số ca mắc cao nhất hiện nay.
Nhưng tại các cơ sở điều trị, số ca chuyển nặng phải hỗ trợ thở oxy hoặc có biến chứng xấu không nhiều.
Cho thấy vaccine đã phát huy tốt hiệu quả.
Ở mũi tiêm bổ sung, Bộ Y tế cho biết sẽ triển khai.
Tiêm tại phường xã để những người có bệnh nền đã tiêm xong mũi 2 từ 28 ngày biết và đi tiêm sớm.
Mục tiêu quan trọng hiện nay là bảo vệ người có nguy cơ cao, giảm biến chứng nặng và tử vong.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội.
Liên tục giao động ở ngưỡng 600 đến 700 trường hợp mỗi ngày.
Đây là mức F được ghi nhận sau 24 giờ cao nhất của thành phố kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam.
Song song với số ca mắc tăng cao là lượng bệnh nhân covid mười chín phải nhập viện.
Điều trị lớn. Vừa qua, một số địa phương trên địa bàn Hà Nội đã thực hiện việc điều trị F0 tại nhà.
Nhiều người dân vẫn lo ngại về việc quá tải hệ thống y tế, tương tự thành phố Hồ Chí Minh trong làn sóng dịch thứ tư.
Thực tế, động thái chuyển các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tới cơ sở y tế khác của một số bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố sau khi nhận kết quả xét nghiệm cũng khiến lo lắng của người dân trở nên có cơ sở hơn.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bệnh viện khẳng định số giường bệnh vẫn trong kế hoạch của thành phố.
Việc luân chuyển bệnh nhân cũng là quy định về tầng điều trị.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội cho biết.
Cơ sở y tế này được phân công tại tầng 3 trong mô hình điều trị của Bộ Y tế và hiện có 250 giường.
Đến nay, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang mới có tổng cộng 153 F đang được theo dõi và điều trị.
Trong số này, khoảng 20 trường hợp đang có diễn biến nặng, số bệnh nhân ở tình trạng nguy kịch là 10 người.
Cụ thể, hai bệnh nhân phải lọc máu.
Năm ca thở máy xâm nhập và ba trường hợp thở máy không xâm nhập.
Vị lãnh đạo này cho biết thêm, theo kế hoạch, Hà Nội đã chuẩn bị 12 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong khi đó, toàn hệ thống y tế của thành phố đến nay đang điều trị gần 6 bệnh nhân.
Do đó, các bệnh viện tại Hà Nội vẫn chưa đến mức quá tải.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội cũng cho biết.
Cơ sở y tế này cũng thuộc tầng 3 trong mô hình điều trị.
Bệnh viện Thanh Nhàn đang theo dõi và điều trị cho hơn 100 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó, gần 40 trường hợp có diễn biến rất nặng và nguy kịch.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở y tế tuyến đầu tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng trên toàn khu vực phía Bắc.
Đang có tổng cộng 510 f.
Trong đó, số bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch là 103 người.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở y tế này đã được Bộ Y tế giao nhiệm vụ triển khai 500 giường hồi sức tích cực và dự kiến sẽ đáp ứng sau vài tuần tới.
Ông Nguyễn Văn Thường cho biết, thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng đã tiếp nhận một số trường hợp chủ động tới xét nghiệm và thăm khám COVID-19.
Với những bệnh nhân này, sau khi thấy không có yếu tố nguy cơ hay triệu chứng nặng.
Chúng tôi sẽ chủ động chuyển họ quay lại tầng 1 trong hệ thống điều trị, vị lãnh đạo nói.
Theo ông, đây cũng là vấn đề tâm lý có thể thông cảm cho người dân khi họ lo lắng cho sức khỏe của bản thân mình.
Nhiều người đang điều trị ở tầng 1 nhưng cũng mong muốn được chuyển lên tầng 2, tầng 3.
Tuy nhiên, các bệnh nhân COVID-19 khi chuyển lên tầng 2, tầng 3 phải được cân nhắc một số tiêu chí, điều kiện liên quan đến nguy cơ và diễn biến.
Nếu những đơn vị này cũng nhận bệnh nhân từ tầng 1 trong tương lai, khi xuất hiện những bệnh nhân diễn biến nặng và nguy kịch hơn.
Cần điều trị, chúng ta lại không đủ giường để đáp ứng, ông Thường giải thích.
Tương tự tại Bệnh viện Thanh Nhàn, bà Nguyễn Thị Lan Hương cho biết một số trường hợp sau khi tới khám có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng không hoặc chỉ xuất hiện triệu chứng nhẹ sẽ được chuyển lại cơ sở điều trị tầng dưới.
Liên quan đến vấn đề tâm lý của người dân, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp cho hay, thông qua khảo sát của các địa phương.
Nhóm bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng vaccine có tỷ lệ diễn biến nặng giảm đi khá lớn.
Trước đây, tỷ lệ diễn biến nặng rơi vào khoảng 20%, tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, tỷ lệ này một số địa phương đã xuống 10%.
Chỉ có một số nhóm như người cao tuổi chưa tiêm đủ hai mũi, trường hợp có bệnh nền cũng chưa tiêm chủng.
Người có hệ miễn dịch kém dù đã tiêm nhưng không được tạo miễn dịch vẫn diễn biến nặng, vị chuyên gia này nói thêm.
Bác sĩ Cấp cho biết trong 3 tháng qua, xét sơ bộ trên nhóm bệnh nhân tử vong, hầu hết là người cao tuổi.
Mắc nhiều bệnh nền, chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine. Ngược lại, tỷ lệ nhóm đã tiêm đủ hai mũi vaccine, không mắc bệnh nền diễn.
Tử vong là rất thấp. Từ đây, người dân sau khi phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 cũng không nên quá lo lắng và cần liên hệ cơ quan chức năng để được hướng dẫn.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết thành phố đã xây dựng hệ thống tiếp nhận.
Cung cấp thông tin phục vụ theo dõi, chăm sóc F0 tại nhà, gồm tổng đài 1022 kết nối trực tiếp đến các trạm y tế lưu động của toàn địa bàn.
Cùng với đó, ngành y tế cũng phối hợp với đơn vị công nghệ thông tin.
Xây dựng phần mềm trên điện thoại thông minh để người dân tự cập nhật tình hình sức khỏe.
Được hỗ trợ y tế cũng như kịp thời phát hiện dấu hiệu bệnh nhân chuyển tầng.
Qua tổng đài 1022, chúng tôi nhắn tin cho F nhắc tự khai báo tình hình sức khỏe hai lần một ngày.
Nếu F có dấu hiệu bất thường như khó thở, ho tăng, sốt cao, cán bộ y tế sẽ lập tức tiếp cận để hỗ trợ thuốc, khám và điều trị, bà Hà nói.
Để giảm tải cho lực lượng y tế, Sở Y tế cũng xây dựng thêm lực lượng hỗ trợ tại từng địa phương để cùng làm nhiệm vụ theo dõi, chăm sóc.